Chỉ còn nửa tháng nữa là tới Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019.
Những ngày này, tại các làng nghề truyền thống ở tỉnh Hải Dương.
Người dân đang tất bật chuẩn bị nguồn hàng để cung ứng phục vụ Tết.
Tại xã Thanh Thủy, huyện Thanh Hà có gần 20 hộ canh tác trên 1 hectare quất cảnh phục vụ Tết.
Năm nay, cung ứng ra thị trường trên 10.000 cây quất với giá bán bình quân 250.000 đồng một cây tại vườn.
Ước tính thu lãi mỗi xào khoảng 50 triệu đồng.
Năm nay chăm sóc cái cây quất này, thời gian làm hoa làm quả thì nó không thuận lợi cho cây quất.
Nên là làm nó cũng vất vả.
Nên chúng tôi làm được cái cây như này là cũng bỏ rất nhiều công sức.
Thế nên mới được cái cây như này.
Thế mà năm nay thì cái tỷ lệ như của nhà tôi năm nay là cũng là đạt trong khu vực ở đây.
Hiện nay thì các hộ trồng quất là vẫn còn thiếu nhiều về vấn đề kinh nghiệm.
Thế và vấn đề thị trường thì tiêu thụ cũng còn rất là khó khăn.
Cho nên chúng tôi cũng muốn phối kết hợp cùng với các hộ ở đây.
Tìm được cái đầu ra làm sao trong cái giai đoạn từ nay đến Tết cho nó thuận lợi hơn.
Còn tại xã Quốc Tuấn, hiện có gần 100 hộ gia đình làm nghề hương.
Với nguyên liệu chủ yếu từ thảo mộc, thuốc bắc.
Nên hương có vị thơm nhẹ, ít gây độc hại, được người tiêu dùng lựa chọn.
Trung bình mỗi hộ làm hương cho thu nhập gần 100 triệu đồng một năm.
Với cái ưu thế của cái xã Phú Tuấn thì cái làng nghề thì là chúng tôi làm rất chi là.
Đông người làm và cũng rất chi là tiêu thụ rất chi là đông.
Còn cái thị trường về phần Tết này thì là cơ sở chúng tôi là xuất là gấp 5, gấp 10 lần.
Với sự chuẩn bị tích cực của các cơ sở sản xuất và các hộ nông dân.
Nguồn cung các mặt hàng phục vụ thị trường Tết năm nay ở Hải Dương được dự báo là khá dồi dào.
Đáp ứng đầy đủ nhu cầu của người tiêu dùng trong dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019.